Trong chiều ngày 25 tháng 4, tại trụ sở Chính phủ, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Trương Hòa Bình gặp mặt thân mật đoàn cựu binh Quân đoàn 2.
Tại buổi gặp mặt, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Trương Hòa Bình biểu dương những thành tích xuất sắc của các chiến sĩ quân đoàn 2 đã đạt được.
Góp phần quan trọng vào công cuộc xây dựng, bảo vệ Tổ quốc, xứng đáng với truyền thống vẻ vang của Quân đội Nhân dân Việt Nam anh hùng.
Phó Thủ tướng cho rằng, trong huấn luyện hay sẵn sàng chiến đấu, Quân đoàn 2 thường xuyên hoàn thành xuất sắc mọi nhiệm vụ được giao.
Luôn cảnh giác, mài sắc ý chí chiến đấu, trung thành tuyệt đối với Đảng, Tổ quốc và nhân dân.